Chuối là loại trái cây phổ biến được yêu thích trong nhiều gia đình trên toàn thế giới, không chỉ mang lại hương thơm ngon và vị ngọt tự nhiên, chuối rất giàu thành phần dinh dưỡng, đóng góp đáng kể cho sức khỏe.
Chuối không chỉ là một món ăn nhẹ tiện lợi mà còn là nguồn dinh dưỡng dồi dào.
Loại quả này có hàm lượng kali phong phú, một khoáng chất quan trọng giúp duy trì chức năng tim, thích hợp và điều hòa huyết áp.
Hơn nữa, chuối còn là nguồn cung cấp vitamin C dồi dào, tăng cường hệ thống miễn dịch và thúc đẩy tổng hợp collagen cho làn da rạng rỡ.
Ngoài ra còn cung cấp một lượng lớn chất xơ, tăng cường sức khỏe tiêu hóa và đảm bảo nhu động ruột đều đặn.
Đối với những người đang tìm kiếm nguồn năng lượng nhanh chóng, chuối là một lựa chọn phù hợp nhờ lượng đường và carbon hydrate tự nhiên trong chúng.
Chuối giàu chất chống oxy hóa, đóng vai trò làm giảm nguy cơ mắc các bệnh mãn tính.
Dopamine là một hormone đóng vai trò quan trọng với não và cơ thể.
Hormone này thực chất là một chất dẫn truyền thần kinh được tạo ra từ tisurin, một trong những loại axit amin cần thiết cho cơ thể, được thông qua các thực phẩm hàng ngày.
Sau đây là 7 lợi ích sức khỏe của chuối.
Tốt cho sức khỏe tiêu hóa.
Hàm lượng chất xơ cao trong chuối hỗ trợ sức khỏe tiêu hóa bằng cách thúc đẩy nhu động ruột thường xuyên và ngăn ngừa táo bón, đảm bảo chức năng tiêu hóa tối ưu.
Chuối có lợi cho sức khỏe tim mạch.
Kali, thành phần chính của chuối, hỗ trợ điều hòa huyết áp, từ đó giảm nguy cơ mắc các bệnh tim mạch như tăng huyết áp và đột quỵ, thúc đẩy sức khỏe tổng thể của tim.
Ngăn ngừa chuột rút cơ bắp.
Chuối rất giàu kali và magie, những khoáng chất cần thiết để ngăn ngừa chuột rút và thúc đẩy sự thư giãn của cơ bắp.
Điều này đặc biệt có lợi cho các vận động viên và những người dễ bị co thắt cơ.
Chuối tốt cho người thiếu máu.
Với hàm lượng sắt đáng chú ý, chuối hỗ trợ sản xuất huyết sắc tố trong máu, mang lại lợi ích cho những người chống lại bệnh thiếu máu và đảm bảo vận chuyển đủ oxy đi khắp cơ thể.
Giúp giảm căng thẳng.
Chuối chứa các hợp chất như dopamine và serotonin, chất dẫn truyền thần kinh được biết đến với vai trò thúc đẩy sự thư giãn và cải thiện tâm trạng.
Kết hợp chuối vào chế độ ăn uống có thể giúp giảm bớt căng thẳng và thúc đẩy cảm xúc một cách tự nhiên.
Vì vậy, đừng bỏ qua chuối trong chế độ ăn uống của mình để thu được nhiều lợi ích mà chuối mang lại.